Trong thông cáo phát đi chiều qua ngày 15 tháng 11, Bộ Công Thương cho biết.
Theo báo cáo của Tập đoàn Hóa chất Việt Nam Vinachem và báo cáo của tổ công tác của Bộ Công Thương.
Ông Vũ Đình Duy đã vắng mặt tại cơ quan kể từ ngày 24 tháng 10 năm 2016 đến nay.
Cục Quản lý xuất nhập cảnh Bộ Công an cũng cho biết, ông Vũ Đình Duy đã xuất cảnh từ ngày 22 tháng 10 năm 2015.
Và chưa nhập cảnh trở lại.
Ông Vũ Đình Duy đã vi phạm nghiêm trọng kỷ luật lao động và vi phạm quy định về quản lý việc đi nước ngoài.
Để xem xét và xử lý các vi phạm của ông Vũ Đình Duy, Bộ Công Thương đã có quyết định số 4510 ngày 14 tháng 11 năm 2000.
Về việc thành lập hội đồng kỷ luật người quản lý doanh nghiệp để tư vấn cho Bộ trưởng Bộ Công Thương.
Việc áp dụng hình thức kỷ luật đối với ông Vũ Đình Duy.
Theo đề nghị của Tập đoàn Hóa chất Việt Nam, trong thời gian Hội đồng kỷ luật làm rõ vi phạm của ông Vũ Đình Duy.
Để tư vấn áp dụng hình thức kỷ luật cho phù hợp.
Ngày 15 tháng 11 năm 2016, Bộ Công Thương đã ban hành quyết định số 4518 tạm đình chỉ công tác đối với ông Vũ Đình Duy.